Ngày hôm nay, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã có chủ trương chỉ đạo xử lý đối với vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Theo đó, trong thời gian qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân trong cả nước đã có nhiều nỗ lực cố gắng chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn, quyết liệt phòng chống đại dịch COVID-19.
Thường trực Ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng đã chỉ đạo xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng phòng chống dịch bệnh để tham nhũng tiêu cực.
Tuy nhiên, vụ án xảy ra tại công ty Việt Á vừa qua đã gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân đối với công tác phòng chống dịch và phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng, Nhà nước.
Để xử lý nghiêm minh những tổ chức cá nhân sai phạm, cảnh báo, răn đe mạnh mẽ hơn nữa để ngăn ngừa tham nhũng tiêu cực.
Củng cố niềm tin của nhân dân, Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất đưa vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Vào diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi, chỉ đạo và yêu cầu.
Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung lực lượng, khẩn trương, quyết liệt, mở rộng điều tra làm rõ bản chất của vụ án.
Xử lý nghiêm các sai phạm theo quy định của pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Không chịu bất kỳ sự can thiệp trái pháp luật của bất kỳ tổ chức cá nhân nào.
Giao Ủy ban Kiểm tra Trung ương tiến hành kiểm tra dấu hiệu vi phạm của tổ chức Đảng và đảng viên có liên quan.
Để kịp thời xử lý nghiêm theo quy định của Đảng.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng, tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương tập trung lãnh đạo, chỉ đạo khẩn trương kiểm tra.
Thanh tra, điều tra, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để tham nhũng tiêu cực.
Giao Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo, chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đôn đốc kiểm tra, tham mưu thường trực ban chỉ đạo để chỉ đạo xử lý kịp thời, nghiêm minh.